Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo 24 Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị tổng kết thực hiện quyết định số 49 của Thủ tướng Chính phủ về một số chế độ, chính sách đối với dân công hỏa tuyến.
Sau 4 năm triển khai, phối hợp thực hiện dân chủ, công khai, công bằng, chính xác, đến nay toàn quốc đã giải quyết chế độ trợ cấp một lần đối với trên 1.170.000 đối tượng dân công hỏa tuyến.
Đạt 153% so với số lượng khảo sát ban đầu, với số tiền chi trả trợ cấp trên 2.500 tỷ đồng.
Việc thực hiện hiệu quả nghị quyết số 49 có ý nghĩa chính trị sâu rộng, góp phần bảo đảm chính sách an sinh xã hội.
Củng cố an ninh quốc phòng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, tăng thêm niềm tin của nhân dân, các đối tượng chính sách với Đảng, Nhà nước.